Dùng dao chém người để giải quyết mâu thuẫn, đối tượng Y Doanh Hơ Mốc, trú tại thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, vừa bị công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk khởi tố, bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, Y Doanh cùng với Nguyễn Nông Nghiệp, trú tại xã Gia Bông, huyện Krông Anna và 6 người khác có tổ chức ăn nhậu.
Trong lúc đang nhậu thì hết thuốc lá hút, Y Doanh rủ Nghiệp điều khiển xe máy đi mua.
Trên đường đi, phát hiện nhóm của Y Aron Enun, chú cùng địa phương, cũng đang nhậu ở gần đó nên Y Doanh dừng xe để Nghiệp xuống xin thuốc hút.
Lúc này Nghiệp đi đến tự ý cầm gói thuốc lấy hai điếu nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Y Doanh về nhà lấy một con dao quay lại chỗ Y Aron đang nhậu.
Tại đây, sau khi lời qua tiếng lại, thách thức nhau, Y Doanh đã cầm dao chém vào mặt Aron gây thương tích tỷ lệ 7.